Vâng, thưa quý vị và các bạn, chỉ còn một ngày nữa, đội tuyển bóng đá nam của nước ta sẽ bước vào trận đấu.
Chung kết SEA Games 31 với đội tuyển Thái Lan. Đây là trận đấu được rất nhiều cổ động viên Việt Nam mong chờ.
Bởi vậy, giá vé là một trong những vấn đề vô cùng nóng. Tuy nhiên, hiện tại vé đang bị thổi giá lên rất cao.
Thậm chí là gấp 15 lần so với giá niêm yết. Và phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có ghi nhận ngay sau đây.
Khu vực trước cửa của sân vận động quốc gia Mỹ Đình để có thể xem được trận chung kết SEA Games.
Nhiều người đã phải trả một khoản tiền khá lớn. Rất nhiều phe vé giao bán với mức giá công khai thấp nhất là 7 triệu đồng một cặp.
Cao nhất lên tới 18 triệu đồng một cặp. Theo thông báo của ban tổ chức SEA Games 31, vé xem trận chung kết bóng đá nam.
Sẽ được bán với hai mức giá là 300.000 đồng và 500.000 đồng. Như vậy, phe vé đã thổi giá lên khoảng 15 lần.
Hầu hết các vé được giao dịch hiện tại được bán là dạng vé mời. Số lượng vé này không nhiều nên càng có điều kiện.
Để những tay phe đẩy giá lên cao ngoài sức tưởng tượng. Từ hôm nay cho đến trận đấu diễn ra, không loại trừ khả năng.
Sẽ có những mức giá mới cao chưa từng có. Người hâm mộ nên cẩn thận khi giao dịch bởi hoàn toàn có thể xảy ra.
Tình trạng bán vé giả hoặc bắt đặt cọc nhưng sau đó không ra vé.